Liên Bộ Công Thương Tài chính vừa điều chỉnh giá bán lẻ các mặt hàng xăng dầu áp dụng từ 15 giờ hôm nay, ngày 5 tháng 12.
Theo đó, giá xăng RON 92 và E5 được giữ nguyên, giá dầu diesel tăng 150 đồng một lít.
Cụ thể, giá xăng RON 92 giữ mức 18.580 đồng một lít, xăng E5 là 18.243 đồng một lít, dầu hỏa là 13.617 đồng một lít.
Dầu ma rút giá tối đa là 12.382 đồng một kg, riêng dầu diesel tăng 150 đồng một lít, có giá bán tối đa mới là 15.169 đồng một lít.
Để giữ giá ổn định, Liên Bộ Công Thương Tài chính đã quyết định chi quỹ bình ổn với xăng ở mức 583 đồng.
Xăng E5 là 604 đồng, dầu diesel là 388 đồng, dầu hỏa 485 đồng, dầu ma rút là 239 đồng.
Liên bộ yêu cầu các đơn vị xăng dầu đầu mối.
Niêm yết giá thay đổi trước 15 h ngày năm tháng mười hai.